Nhưng tính đến thời điểm hiện tại, Bộ Y tế chưa công nhận thiết bị súng phun khử khuẩn hay dung dịch nano bạc có khả năng chống virus người COVID-19.
Đây là cách mà tiểu thương quảng cáo thổi phồng tính năng của sản phẩm, đánh lừa người tiêu dùng.
Trong môi trường các thứ thì không có, tôi khẳng định là không có và không có hiệu quả gì.
Tôi cũng có nghe đấy bảo có hiện tượng bị khử khuẩn mà phun vào người thì nguy hiểm.
Tôi cho là nguy hiểm chứ.
Tôi khuyên tất cả mọi người hãy bình tĩnh và sáng suốt.
Hãy tin vào Bộ Y tế và các phương hướng chống dịch của chính phủ.
Đây là chiếc súng phun khử khuẩn chúng tôi mua được trong thời điểm rất khan hàng.
Thiết bị này có giá khoảng 400.000 đồng.
Súng phun khử khuẩn được trang bị đèn UV.
Mà theo người bán, các tia này phát hiện và tiêu diệt vi khuẩn trong 4 giờ phun.
Lợi dụng mùa dịch, một số cửa hàng tranh thủ thần thánh hóa các sản phẩm súng phun khử khuẩn.
Có tác dụng diệt khuẩn 99% là sai sự thật.
Người bán thì vì lợi nhuận nên cứ bán.
Còn người mua lại tin vào những giá trị không có thật của mặt hàng này.
Mà không biết rằng mình đang bị trục lợi một số tiền không nhỏ, tiền mất tật mang.